Tại cuộc họp báo quý 3 năm 2018 của Bộ Tư pháp, khi được hỏi về vấn đề thi hành án đối với phần án dân sự lên đến 600 tỷ đồng của bị cáo Đinh La Thăng.
Đại diện cơ quan thi hành án cho hay, hiện các cơ quan chức năng có liên quan đang tiến hành các thủ tục theo luật định.
Theo ông Nguyễn Thanh Thủy, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự.
Bộ Tư pháp Tòa án mới chuyển hồ sơ qua cơ quan thi hành án và cơ quan thi hành án của Hà Nội đang làm các thủ tục thụ lý theo quy định.
Việc thu hồi tài sản trong bản án này phải chờ đơn yêu cầu của phía bị hại trong vụ án, đó là Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Song đến thời điểm hiện tại, phía PVN chưa có đơn gửi cơ quan thi hành.
Án. Trên 10.000 tỷ, trên 10.000 tỷ. Cái bản án này cũng chưa thấy có cái áp dụng biện pháp bảo đảm trong giai đoạn điều tra. Thì trong cái quá trình thi hành án thì chúng tôi sẽ tiến hành xác minh các cái điều kiện về tài sản của ông Đinh La Thăng để mà đảm bảo cho việc thi hành án. Thì sau này thì các cái kết quả thì chúng tôi xin được tiếp tục thông tin đến cho báo chí rõ.
Cũng tại cuộc họp, ông Đỗ Đức Hiển, Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Bộ Tư pháp.
Thông tin về những lùm xùm liên quan đến kỳ thi tuyển chức danh hiệu trưởng trường Đại học Luật năm 2015.
Theo đó, Bộ Tư pháp đã có văn bản trả lời ông Lê Đình Vinh.
Trân trọng xin lỗi về thiếu sót chưa kịp thời điều chỉnh đối tượng thi tuyển chức danh.
Mong muốn nhận được sự chia sẻ, thông cảm từ phía ông Lê Đình Vinh.
Bộ Tư pháp sẽ chỉ đạo các tổ.
Chức cá nhân có liên quan để xảy ra thiếu sót nêu trên.
Nghiêm túc kiểm điểm, coi đây là bài học sâu sắc trong công tác quản lý của Bộ.